Thông tin mới nhất về việc tìm kiếm máy bay mất tích Casa 212.
Theo thông tin chính thức, đến 16 giờ ngày hôm nay, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Bộ Quốc phòng.
Các đơn vị và ngư dân tham gia đã xác định chính xác vị trí máy bay Casa 212 số hiệu 89.
Lực lượng tìm kiếm cũng đã tìm thấy động cơ cánh quạt và thân máy bay có ghi rõ số hiệu 89.
Cũng tại khu vực tìm kiếm, các lực lượng cứu nạn đã tìm thấy một số thi thể được xác định là thành viên của phi hành đoàn Casa 212.
Chiều nay, các lực lượng tìm kiếm tiếp tục thu được các mảnh vỡ của máy bay Casa 212 tại hiện trường.
Tại Nghệ An, cũng vào thời điểm trên, lực lượng tìm kiếm máy bay Su-30 MK2 đã tìm thấy một số mảnh vỡ của máy bay chiến đấu.
Tại tọa độ 18 độ 57 phút đến 19 độ Vĩ Bắc và 106 độ 3 phút đến 106 độ 4 phút Kinh độ Đông.
Qua xác minh ban đầu khẳng định.
Là của máy bay Su 30 MK2.
Nhận định ban đầu, đây là khu vực máy bay Su-30 MK2 số hiệu 8585 đã rơi.
Trong sáng nay ngày 23 tháng 6, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Đã lên tàu cảnh sát biển 8002, nơi đặt cơ quan chỉ huy tìm kiếm máy bay Kasa 210.
Và 9 thành viên phi hành đoàn hiện vẫn đang mất tích.
Phó Thủ tướng đã yêu cầu các lực lượng khẩn trương tập trung trục vớt động cơ máy bay này.
Mở rộng vùng tìm kiếm để xác định các mảnh vỡ khác của máy bay.
Và sớm trục vớt tìm kiếm chín thành viên phi hành đoàn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu sớm xác định nguyên nhân máy bay rơi.
Từ đó có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Theo Phó Đô đốc Trung tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Hiện có gần 40 tàu của các lực lượng hải quân, cảnh sát biển, phòng không không quân, kiểm ngư và ngư dân.
Đang hoạt động 24 trên 24 giờ tại khu vực máy bay rơi.